Vì uống thuốc giảm đau thì quý vị có thể nhâm nhi một tách cà phê nóng. Cân.
tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam
Vị có việc phải di chuyển sớm thì nên mặc ấm và đi chậm để bảo đảm an toàn. Vâng, một vài gợi ý về chi tiết về thời tiết đã mở đầu chương trình sáng nay. Còn bây giờ thì mời quý vị đến với những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng. Thưa quý vị, phạm tội làm, tàng trữ, tán phát hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, bị cáo Nguyễn Chí Doãn, 42 tuổi, trú tại phường Cam Thuận, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Đã phải nhận bản án 7 năm tù giam.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm diễn ra vào sáng ngày hôm qua.
Từ năm 2018 đến tháng 11 năm 2020, Nguyễn Trí Doãn sử dụng hai tài khoản Facebook.
Đăng tải nhiều bài viết, hình ảnh tự soạn thảo, cắt ghép hoặc sưu tầm, chia sẻ từ bạn bè.
Với nội dung thô tục nhằm xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân, bôi nhọ sự lãnh đạo của Đảng.
Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, lãnh tụ Hồ Chí Minh, các vị lãnh đạo cấp cao trong Đảng, Nhà nước.
Mục đích của bị cáo là nhằm kích động, chia rẽ, gây mất lòng tin trong dư luận quần chúng nhân dân.
Chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo gây nguy hiểm cho xã hội, thể hiện sự coi thường pháp luật.
Nên phải xử phạt nghiêm minh.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trí Doãn 7 năm tù giam.
Ngoài ra, sau khi chấp hành xong án phạt tù, bị cáo còn bị quản chế 3 năm tại địa phương.
Viên ma túy tổng hợp là vật chứng vừa được công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La thu giữ.
Khi bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Tại bản Pàn, xã Nậm Ti, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Hai đối tượng là Lò Văn Xiên sinh năm 1976, trú tại bản Nà Há, xã Nậm Ti, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Và Lường Văn Phú sinh năm 1978, trú tại bản Xanh, xã Nậm Lầu, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ gồm 1.200 viên ma túy tổng hợp cùng một số tăng vật liên quan.
Xiên và Phú đều đã có tiền án về ma túy, vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Theo lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy.
Thủ đoạn của các đối tượng phạm tội ngày càng tinh vi.
Hiện nay đã xuất hiện nhiều loại ma túy mới dưới nhiều dạng thức khác nhau, rất khó phát hiện.
Và thực tế này đang đặt ra rất nhiều khó khăn cho công tác đấu tranh và phòng ngừa.
Tại huyện biên giới Bình Liêu của tỉnh Quảng Ninh.
Chưa lúc nào lực lượng công an chủ quan lơ là, các anh luôn chủ động nêu cao tinh thần cảnh giác.
Đẩy mạnh tuyên truyền cho đối tượng thanh thiếu niên trước hiểm họa này.
Các loại ma túy mới, tác hại ra sao khi sử dụng và cách phòng tránh.
Bằng những bài giảng trực quan như thế này, Công an huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Đã giúp các em học sinh trên địa bàn nhận biết và những biện pháp phòng chống các loại ma túy.
Qua đó tác động tích cực đến nhận thức của các em, góp phần phòng ngừa.
Ngăn chặn có hiệu quả đối với tệ nạn ma túy ngay trong học đường.
Khi được các chú công an nói chuyện và giới thiệu thì bọn em cũng đã biết thêm được.
Nhiều loại ma túy mới.
Bọn em sẽ đề phòng hơn về.
Những cuộc đi chơi có những bạn bè và cảnh giác cao đối với những người lạ.
Đưa cho những món đồ mà mình không biết.
Vấn đề học sinh sử dụng ma túy thì cũng chưa phải là vấn đề nổi cộm.
Tuy nhiên trong năm vừa qua thì chúng tôi cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Và về nhận thức thì các em cũng đã nhận diện được những các loại ma túy phổ biến thường gặp.
Thứ hai là cũng đã nắm bắt được những tác hại của ma túy.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của học sinh và cũng đã nhận diện được những hình thức.
Mà các đối tượng xấu thường lôi kéo.
Không chỉ tuyên truyền tại trường học, công an huyện Bình Liêu còn tới tận khu dân cư.
Các hộ gia đình để tuyên truyền.
Anh ở đội điều tra công an huyện Quỳnh Lưu, hôm nay anh đến gia đình.
Anh tuyên truyền với gia đình, với em về cái tác hại của tệ nạn ma túy.
Và cách phòng chống tệ nạn ma túy.
Đây, bọn anh phát cho em những cái hình ảnh đấy.
Em nhìn những hình ảnh này mà em thấy bạn bè rủ rê lôi kéo.
Thì tuyệt đối là em không được sử dụng hay là hiếu kỳ.
Bọn em là thanh thiếu niên, nhiều khi bọn em cũng tò mò.
Được các anh công an đến tận nhà tuyên truyền phòng chống ma túy như thế này.
Thì em cũng cố gắng ghi nhớ, có những cái để phòng tránh.
Từ đầu năm 2021 đến nay, lực lượng công an huyện Bình Liêu.
Đã triển khai tăng cường tuyên truyền về phòng chống ma túy.
Trên 1.750 lượt thanh thiếu niên.
Nhờ sự phối hợp chặt chẽ giữa gia đình, nhà trường và lực lượng công an.
Trên địa bàn huyện Bình Liêu đến nay không có thanh niên nghiện ma túy.
Quan trọng là các em phải nắm biết được là ma túy.
Nó tồn tại ở dạng nào, các loại hình ma túy.
Và cái nguy cơ của ma túy nó ảnh hưởng đến sức khỏe của các em như thế nào.
Thì cái đấy là cái chúng tôi phải tập trung vào tuyên truyền.
Để các em nhận thức.
Đấy, để và phát hiện.
Những cái bạn nào.
Hoặc là những trường hợp nào trên địa bàn.
Mà có cái hành vi về sử dụng ma túy này.
Hoặc là tàng trữ mua bán trái phép ma túy.
Thì để tố giác cho nhà trường.
Cho lực lượng công an chúng tôi.
Để từ đấy chúng tôi phát hiện và tôi ngăn chặn.
Bình Liêu là huyện miền núi biên giới của tỉnh Quảng Ninh.
Với 97% dân số là đồng bào dân tộc thiểu số.
Việc tuyên truyền, nâng cao nhận thức và trách nhiệm cộng đồng.
Của thanh thiếu niên trong ngăn chặn, phòng ngừa tệ nạn ma túy.
Sẽ là một bước đi hiệu quả.
Trong xây dựng địa bàn Bình Liêu an toàn, nói không với ma túy.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ngày hôm qua là một ngày đáng nhớ đối với thủ đô Hà Nội.
Khi đã ghi nhận tới gần 300 ca mắc mới.
Tới đây thành phố không đưa F0 không triệu chứng.
Vào bệnh viện điều trị tập trung.
Mà thay vào đó sẽ thành lập trạm y tế lưu động.
Việc thành lập trạm y tế lưu động.
Tại các địa phương cũng tương tự như điều trị tại nhà.
Bởi các trạm y tế lưu động này không cố định.
Và không điều trị tập trung.
CDC Hà Nội cho biết thành phố sẽ không giãn cách.
Phong tỏa diện rộng như trước đây.
Mà xử lý các ổ dịch theo nguyên tắc.
Nguy cơ đến đâu, khoanh vùng đến đấy.
Tương ứng với từng khu vực, thành phố sẽ có sự điều chỉnh.
Linh hoạt để phù hợp với tình hình dịch.
Hà Nội chưa có chủ trương cách ly F1 tại nhà.
Là bởi hiện số cơ sở cách ly tập trung của Hà Nội.
Vẫn có thể đảm đương khoảng được từ 60 đến 70 nghìn trường hợp F1.
Bên cạnh đó, thủ đô có đặc thù đất chật người đông.
Không đảm bảo an toàn khi cách ly tại nhà.
Do vậy, chỉ khi nào số lượng F0 và F1 tăng vượt quá khả năng.
Thành phố mới tính đến phương án cách ly F1.
Và điều trị F0 không triệu chứng tại nhà.
Hiện tại thành phố đang thiết lập các trạm y tế lưu động.
Để sẵn sàng đáp ứng nhiệm vụ.
Nếu như dịch bệnh diễn biến phức tạp trên quy mô lớn.
Thời gian tới, các trạm y tế này sẽ là cánh tay nối dài.
Của các bệnh viện để hỗ trợ cho việc điều trị F0 không triệu chứng.
Còn tại Đà Nẵng, sau khi thành phố nâng cấp độ phòng chống dịch.
Lên cấp 3 tại hai phường trên địa bàn quận Sơn Trà.
Thì các biện pháp phòng dịch cũng được lực lượng chức năng siết chặt hơn.
Để nhanh chóng khoanh vùng dập dịch.
Trong bối cảnh thích ứng an toàn linh hoạt.
Đà Nẵng vẫn kiên trì thực hiện mục tiêu chiến lược.
Phong tỏa hẹp, xét nghiệm rộng, hạn chế đến mức thấp nhất.
Ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Tái thiết lập các chốt kiểm soát người ra vào.
Tại ranh giới hai phường Nại Hiên Đông và An Hải Bắc.
Là biện pháp được triển khai ngay sau khi hai phường này nâng cấp độ dịch.
Điều kiện để được lưu thông là phải có chứng nhận tiêm đủ hai mũi vaccine.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng cũng linh hoạt giải quyết.
Cho những trường hợp đã tiêm đủ nhưng chưa cập nhật thông tin.
Áp dụng phong tỏa mềm hơn so với trước đây.
Nhưng việc giám sát đến từng khu dân cư được thực hiện chặt chẽ.
Nhất là những khu vực điểm nóng khi các F1 đang cách ly tại nhà.
Đối với việc triển khai cái hướng dẫn mới thì địa phương cũng đã làm cái thông báo.
Gửi trực tiếp đến từng hộ dân để nắm rõ những quy định mới.
Đồng thời cũng có một số người dân là chưa nắm vững kỹ.
Cho nên trong quá trình kiểm tra thì lực lượng cũng hướng dẫn.
Cụ thể những quy định mới cho người dân để biết chấp hành.
F1 mà được cách ly tại nhà thì tất cả đều có ý thức rất là cao.
Họ tự bảo vệ cho mình, tự bảo vệ cho cộng đồng.
Do đó quá trình phối hợp giữa tổ dân phố.
Bí thư chi bộ và mặt trận với công an khu vực.
Có sự phối hợp rất là chặt chẽ và tạo thành một cái mạng lưới.
Bảo vệ cho người dân.
Và những cái công tác đó đem lại hiệu quả rất là cao.
Trong quá trình phòng chống dịch và cách ly F1 tại nhà.
Theo Trung tâm Y tế quận Sơn Trà, phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông.
Có tổng cộng 29 điểm phong tỏa với 247 hộ, 1.090 khẩu.
Trong đó có 450 F1 đang cách ly tại nhà.
Đối với trường hợp F1, lực lượng y tế đến từng nhà lấy mẫu xét nghiệm.
Và theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Để sàng lọc F0 hiệu quả, y tế Sơn Trà cũng đẩy nhanh xét nghiệm toàn phường.
Qua xét nghiệm, 8.969 mẫu tại phường An Hải Bắc đều âm tính.
Trên 19.703 tại phường Nại Hiên Đông cho kết quả âm tính.
Mẫu nghi nhiễm.
Xét nghiệm thần tốc vẫn là biện pháp cơ bản để Đà Nẵng đẩy lùi dịch bệnh.
Vẫn là một trong những biện pháp cơ bản về việc kiểm soát dịch và phát hiện sớm, nên chúng ta không thể buông bỏ được cái việc này. Và tôi đề nghị là phải xác định rất.
Rõ các cái đối tượng cần phải xét nghiệm và các địa bàn cần phải xét nghiệm tầm soát.
Mà nhất là khi chúng ta đã tiêm vaccine mũi 1 rồi.
Thì các cái biểu hiện lâm sàng của các cái đối tượng này là rất hạn chế.
Cùng với triển khai giám sát F1 tại nhà, thiết lập các trạm y tế lưu động điều trị F0 tại nhà.
Chưa có triệu chứng.
Thì việc thực hiện chiến lược.
Phong tỏa hẹp xét nghiệm rộng vẫn là phương pháp cơ bản được Đà Nẵng áp dụng.
Mục tiêu cao nhất hướng đến là nhanh nhất bóc tách F.
Điều này sẽ đem lại những hiệu quả nhất định trong trạng thái chung sống an toàn với dịch bệnh. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và bây giờ là thời lượng dành cho tiểu mục điểm báo với phần trình bày của biên tập viên Thu Hương. Xin mời Thu Hương. Vâng, xin cảm ơn chị Nam Hà. Thưa quý vị.
Có dẹp được xăng dầu giả?
Trả lời cho câu hỏi này, báo Tuổi Trẻ đã có cuộc phỏng vấn với ông Bùi Ngọc Bảo.
Chủ tịch Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam.
Theo ông Bùi Ngọc Bảo, thì Nghị định số 95 sửa đổi bổ sung Nghị định số 83 về kinh doanh xăng dầu vừa được chính phủ ban hành.
Kỳ vọng sẽ giúp thị trường xăng dầu lành mạnh hơn, hạn chế nạn xăng giả kém chất lượng và có lợi hơn cho người tiêu dùng.
Tuy nhiên, theo ông Bảo thì có nhiều yếu tố, trong đó có cơ chế dẫn đến xăng dầu lậu kém chất lượng trà trộn vào thị trường với quy mô lớn như thời gian qua.
Ông Bùi Ngọc Bảo cũng cho biết là cơ chế điều hành quá khó cho cả doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Mức lợi nhuận không đủ để đã tạo ra luật bất thành văn, bất lợi cho người tiêu dùng.
Một là hàng giả chen vào, hai là đại lý bán theo đúng giá cơ sở do nhà nước công bố, không hề có giảm giá để cạnh tranh.
Và muốn khắc phục được tình trạng này thì phải chữa cái gốc, đó là tăng chi phí định mức.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết là vừa tiếp tục nhận được nhiều phản ánh về việc có các đầu số nhắn tin gọi điện gửi đường link đăng nhập.
Và một số ứng dụng trang web xấu nhằm chiếm đoạt tiền trong tài khoản và thông tin cá nhân của người dân. Thông tin trên báo Kinh tế và Đô thị.
Theo phản ánh của người dân thì nhiều người đã nhận được tin nhắn từ các đầu số.
cộng tám mươi bốn nghìn năm trăm sáu mươi ba cộng tám mươi bốn nghìn năm trăm hai mươi tám cộng tám mươi bốn nghìn năm trăm sáu mươi tám
+84582 với nội dung thông báo việc nhận trợ cấp từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Ngoài việc nhắn tin qua tin nhắn SMS, các đối tượng lừa đảo còn nhắn tin qua mạng xã hội Zalo.
Bên cạnh đó, hiện nay cũng bắt đầu xuất hiện các số điện thoại có đầu số +4841900 gọi điện trực tiếp yêu cầu người dân làm theo hướng dẫn.
Để nhận tiền hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Trước đó, từ cuối tháng 10 năm 2021, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã đưa ra cảnh báo về việc có đầu số 052 nhắn tin tới điện thoại.
Di động của người dân. Thủ đoạn này thường đánh vào tâm lý người nghe, hướng dẫn kê khai tài sản nhằm chiếm đoạt tiền.
Có trong tài khoản ngân hàng. Bảo hiểm xã hội Việt Nam một lần nữa khẳng định là các tin nhắn cuộc gọi trên là của các đối tượng lừa đảo.
Thì đã xuất hiện bất tiện vì thiếu kết nối và đồng bộ giao thông.
Theo đó đã có sự lo lắng bị chặt chém vì thiếu các điểm trông giữ xe.
Theo người dân thì trong khi nhà ga chưa có nơi gửi thì các bãi xe lậu tự phát bên ngoài lại chặt chém người dân.
Khiến cho người dân rất bức xúc. Những khu vực gửi xe tự phát ngay bên cạnh ga thu vé trông xe tới 10.000 đồng một lượt.
Trong thời gian ban ngày, thậm chí là người dân còn phải trả với giá là 20.000 đồng một lượt vào buổi tối.
Theo chuyên gia giao thông, tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy, để người dân sử dụng tàu điện trên cao đông hơn.
Thì cần phải có sự kết nối giữa các loại hình giao thông thật tốt, ví dụ như là trạm xe buýt, taxi, điểm trông giữ phương tiện cá nhân.
Khi các nhà ga điểm đón khách chưa bố trí được điểm trông giữ phương tiện cá nhân thì sẽ là một bất lợi, thiếu tính kết nối với người sử dụng.
Do vậy, thành phố cần nghiên cứu để bố trí ưu tiên những khu vực phục vụ nhu cầu này của người dân.
Cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong sáng phương Nam của chúng tôi với phần trình bày của biên tập viên Hoàng Trí.
Xin cảm ơn biên tập viên Thu Hương. Hoàng Trí xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, mới đây, Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đến đây đã giải quyết chi hỗ trợ cho hơn 2,2 triệu người lao động.
Theo nghị quyết số 116 của Chính phủ về chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Cụ thể, có hơn 2,2 triệu người lao động được chi hỗ trợ, trong đó có 2 triệu lao động đang tham gia bảo hiểm tai nạn và 140.000 lao động bảo lưu quá trình tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Tổng số tiền chi hỗ trợ là 5.293,7 tỷ đồng, trong đó chi cho người lao động đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 5.008,5 tỷ đồng.
Chia cho người lao động đang bảo lưu quá trình tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 285,2 tỷ đồng.
Ngoài ra, Bảo hiểm xã hội Tp hcm cũng đã thực hiện giảm đóng cho quỹ bảo hiểm thất nghiệp cho người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19 từ 1% xuống bằng 0%.
Cho gần 82.000 đơn vị doanh nghiệp sử dụng trên 1,76 triệu lao động với số tiền 1.892 tỷ đồng.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Đồng Nai cho biết, cho đến thời điểm hiện nay đã có 14 trong tổng số 31 khu công nghiệp đang hoạt động thành lập trạm y tế lưu động.
Việc lập trạm y tế lưu động được xem là một trong những giải pháp.
Để có thể xử lý các trường hợp phát sinh do dịch để không tạo thành các ổ dịch lớn trong các khu công nghiệp.
Trong 14 trạm y tế lưu động trong khu công nghiệp được thành lập, huyện Nhân Trạch có 8 trạm, huyện Trảng Bom có 2 trạm.
Các huyện Xuân Lộc, Vĩnh Cửu, Thống Nhất và thành phố Long Khánh, mỗi địa phương một trạm.
Trong những ngày tới, tất cả 17 khu công nghiệp còn lại buộc phải lập trạm y tế lưu động.
Để hỗ trợ các địa phương, đơn vị kinh doanh hạ tầng thiết lập trạm y tế lưu động trong khu công nghiệp.
Ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai để làm việc kể cả ngày thứ Bảy, Chủ nhật và ngoài giờ.
Bởi lẽ bước sang giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Việc lập trạm y tế lưu động trong khu công nghiệp có ý nghĩa rất quan trọng trong xử lý dịch bệnh ngay từ khi mới phát hiện.
Không để lây lan rộng trong khu công nghiệp, ảnh hưởng đến sản xuất của doanh nghiệp.
Với 31 khu công nghiệp đang hoạt động, tỉnh Đồng Nai hiện có số khu công nghiệp nhiều nhất cả nước.
Trong 10 ngày đầu của tháng 11, bình quân mỗi ngày, Đồng Nai ghi nhận 1.000 ca mắc Covid-19 mới.
Nguồn lây phần lớn liên quan khu công nghiệp đang sản xuất.
Do vậy, việc thiết lập đưa vào hoạt động trạm y tế lưu động trong các khu công nghiệp.
Được xem là một trong những giải pháp để ngăn chặn phát sinh thành ổ dịch lớn, không để dịch tái bùng phát.
Ngày 15 tháng 11, thành phố Cần Thơ ghi nhận 233 ca nhiễm mới COVID-19, nâng tổng số lên 12.748 ca.
Siết chặt các biện pháp phòng chống dịch.
Thành phố đang tăng cường kiểm tra, xử lý những trường hợp vi phạm phòng chống dịch.
Hiện thành phố Cần Thơ đang áp dụng cấp độ 3 phòng chống dịch Covid 19.
Theo quy định tạm thời về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Các nhà hàng, quán ăn, quán cà phê hoạt động có điều kiện, trong đó hạn chế một số hoạt động.
Tiến hành kiểm tra việc tuân thủ các quy định, hướng dẫn việc cam kết hoạt động kinh doanh.
Đảm bảo phòng chống dịch Covid-19 trong tình hình mới tại các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống.
Ngành chức năng đã phát hiện nhiều vi phạm.
Trong đó vi phạm phổ biến nhất là từ ý thức của người tham gia sử dụng các dịch vụ ngoài cộng đồng.
Khách hàng ăn uống không giữ khoảng cách an toàn. Kế đó là việc có tạo mã QR tại các điểm buôn bán.
Cung cấp các dịch vụ nhưng lại không có hướng dẫn, yêu cầu khách kiểm tra, một số khách cũng không có ý thức tự kiểm tra.
Thời gian qua, Cần Thơ đã kiểm tra hơn 135 doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh ăn uống.
Lập biên bản nhắc nhở xử phạt hơn 103 đơn vị, có cơ sở bị phạt hơn 37 triệu đồng.
Thưa quý vị, hiện nay thành phố Hồ Chí Minh có 16 bệnh viện dã chiến cấp thành phố.
Và dự kiến là từ nay cho đến cuối năm sẽ thu hẹp dần, chỉ giữ lại 3 bệnh viện.
Nhưng Sở Y tế tp hcm đề nghị tăng thêm bệnh viện dã chiến cấp quận huyện để chủ động ứng phó với số ca nhiễm mới.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Thành phố Hồ Chí Minh cho biết tình hình dịch tại Thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng tăng ở một số.
Quận huyện. Tinh thần của thành phố là chuẩn bị trước một bước trên một mức để chuẩn bị tất cả tình.
Huống. Số F0 đang điều trị tại nhà ở thành phố Hồ Chí Minh là hơn 47.000 trên tổng hơn 64.000 người nhiễm.
Chiếm tỷ lệ 73%. Vì vậy, ngành y tế quận huyện cần chủ động các phương án với số ca nhiễm tăng.
Các quận quyện sẽ thành lập.
Các cái bệnh viện dã chiến ở cấp quận huyện xem như đây là cái tầng 2. Đối với những cái trường hợp mà khi.
Phát hiện F0 đủ điều kiện cách ly tại nhà thì chúng ta sẽ cách ly tại nhà. Tuy nhiên có nhiều trường.
Hợp là không có đủ điều kiện cách ly tại nhà, chẳng hạn như những bệnh nhân có những triệu chứng.
Có những bệnh nền hoặc là điều kiện về cơ sở vật chất của nhà của những F0 này không đủ điều kiện.
Thì chúng ta sẽ cách ly tập trung ở phường xã.
Quận huyện thì đó là những khu cách ly ở quận huyện được xem như là tầng 1 thì hiện nay thành.
Phố có 62 khu cách ly như vậy. Về tình hình ca mắc Covid-19 ở một số điểm nóng như Nhà Bè, Củ Chi.
Gò Vấp, đại diện HCDC Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong nhiều tuần qua, một số quận huyện có ghi nhận.
Số F0 gia tăng, vì tăng chủ yếu do hầu hết quận huyện vùng ven là người đi làm ở khu chế xuất.
Khu công nghiệp. Nguyên tắc của Thành phố Hồ Chí Minh là an toàn tới đâu, mở cửa tới đó nên cần cân nhắc vào.
Tình hình phòng chống dịch của thành phố để có giải pháp phù hợp trước sự biến động của số ca mắc.
Mới trong những tuần qua. Ca mắc mới của tuần trước á, 29 tháng 10 tới 5 tháng 11 chỉ có 6.622.
Tuần này từ 6 tháng 11 đến 12 tháng 11 lên 7.752 con số đó, những chỉ số đó.
Là những cái điều mà ban chỉ đạo thấy rằng cần phải tính toán để khi nào có thể mở cái này.
Cho phép cái kia căn cứ vào mức độ dịch. Trong thời gian tới, ngành y tế đang có tính toán về việc.
Tăng cường trạm y tế lưu động tại quận huyện để chăm sóc F0 tại nhà, khu cách ly tập trung tại.
Quận huyện cũng đang được tái lập trở lại. Đến nay, ngành y tế đã tăng cường 70 trạm cho các.
Quận huyện có số F0 tăng, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cũng có kịch bản F0 tăng để điều động lực lượng đến các địa bàn khác.
Để tiếp tục kiểm soát, phòng chống tốt dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn, hàng chục nữ cán bộ chiến sĩ.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã sắp xếp chuyện gia đình, cơ quan, tình nguyện đăng ký xuống các.
Chốt kiểm soát để thực hiện nhiệm vụ. Ngày nắng, đêm mưa, nhưng các chị vẫn kiên trì bám chốt và tất cả vì sự an toàn của người dân.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19, ngay sau khi có chỉ đạo tăng cường cho lực lượng chốt chặn trên các tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Thượng úy Lê Thị Hồng Cẩm, cán bộ công an thành phố Bạc Liêu đã đăng ký xuống chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid-19 để thực hiện nhiệm vụ.
Ca gác bắt đầu từ 6 giờ sáng nên Thượng úy Cẩm đã chủ động sắp xếp việc gia đình để ra chốt thực hiện nhiệm vụ.
Mặc dù gặp phải không ít khó khăn vất vả và luôn đối diện với nguy cơ tiếp xúc với F.
Nhưng Thượng úy Lê Thị Hồng Cẩm vẫn luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, kiên trì bám chốt để bảo vệ sự an toàn cho người dân.
Ca trực của tôi bắt đầu từ 6 giờ sáng tới 15 giờ chiều.
Nhiệm vụ ở đây của tôi là kiểm tra thông tin tiêm chủng vaccine của người dân.
Thì cũng có hướng dẫn cho người dân thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Cũng giống như Thượng úy Cẩm, Thượng úy Nguyễn Như Ý, cán bộ công an thành phố Bạc Liêu.
Cũng là một trong số những nữ cán bộ chiến sĩ công an thành phố tình nguyện đăng ký xuống chốt phòng chống dịch bệnh Covid-19 để thực hiện nhiệm vụ.
Làm việc 8 tiếng liên tục trong điều kiện thời tiết mưa nắng thất thường, cùng với đó là khối lượng công việc lớn.
Nhưng đối với Thượng úy Nguyễn Như Ý thì sự an toàn của người dân mới là sự ưu tiên hàng đầu trong lúc này.
Trước tình hình là dịch Covid-19 là diễn biến ngày càng phức tạp trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Tôi cũng như là một số đồng chí nữ là được nhận nhiệm vụ là chốt chặn, là kiểm soát cái lực lượng phương tiện ra vào nội ô thành phố Bạc Liêu.
Chúng tôi là luôn là cố gắng là kiểm soát tốt cái lượng phương tiện ra vào.
Không chỉ bám trụ ở những tuyến đầu chống dịch, trong những ngày thường nhật, những bóng hồng của công an thành phố Bạc Liêu.
Cũng đã có nhiều sáng kiến, cách làm hay, góp phần đưa thành phố Bạc Liêu sớm vượt qua đại dịch, đưa cuộc sống của người dân trở lại trạng thái bình thường.
chúng tôi cũng như số đồng chí nữ được nhận nhiệm vụ chốt chặn kiểm soát lực lượng phương tiện ra vào tp bạc liêu
Xuyên suốt luôn á. Ngày đêm gì cũng đứng xuyên suốt.

không chỉ bám trụ ở những tuyến đầu chống dịch trong những ngày thường nhật những bóng hồng của công an tp bạc liêu

Anh chị em trực chốt như mấy chị em cũng như là thành phố Bạc Liêu.
Riêng bản thân tôi là cũng như nói chung là thành phố Bạc Liêu nói riêng, nói chung là rất cảm ơn mấy chị em.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, nữ cán bộ chiến sĩ công an thành phố Bạc Liêu đã và đang ngày đêm bám trụ.
Thực hiện nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Quyết tâm bảo vệ sự an toàn cho người dân trước dịch bệnh Covid-19.
Tô thắm thêm hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối tượng truy nã Dương Quốc Hào, 49 tuổi, trú tại tp hcm.
Để tiếp tục làm rõ tội đánh bạc sau hơn 3 năm lẫn trốn.
Theo hồ sơ công an, vào tháng 5 năm 2018, Hào cùng năm đối tượng khác đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức chơi bài cào.
Liên tại xã Phú Hội, huyện Nhân Trạch thì bị công an bắt.
Vụ việc sau đó, Công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 6 đối tượng.
Lợi dụng lúc tại ngoại, Hào đã nhanh chân bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên bị truy nã toàn quốc về tội đánh bạc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, mới đây công an huyện Nhân Trạch.
Phối hợp với công an tỉnh Tiền Giang tiến hành bắt giữ Hào ở xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho sau hơn 3 năm lẫn.
Trong phần tiếp theo của chương trình, bắt đầu mở bán chính thức vé tàu Tết Nhâm Dần 2022.
Người dân cần lưu ý nghiên cứu kỹ những chính sách đổi trả vé.
Cần thêm những trợ lực về vốn để giúp cộng đồng doanh nghiệp hồi phục sau đại dịch COVID-19.
Tiếp tục với một số tin tức về giao thông.
Sau khi xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông trong 3 ngày liên tiếp trên quốc lộ 1A khiến 4 người tử vong.
Ubnd thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã có văn bản kiến nghị cơ quan chức năng.
Sớm có các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông.
Theo văn bản này, do việc khắc phục sửa chữa hư hỏng mặt đường quốc lộ 1A qua thị xã Đông Hòa.
Chưa được thực hiện triệt để, dẫn đến bong tróc sụt lún dày đặc, tạo ra nhiều hố sâu.
Nên chỉ trong vòng 3 ngày đã xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến xe máy khiến 4 người tử vong.
Ubnd thị xã Đông Hòa đề nghị Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên kiến nghị Cục Quản lý Đường bộ 3.
Thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương sửa chữa, khắc phục hư hỏng.
Trên tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn thị xã Đông Hòa, đồng thời có giải pháp cảnh báo hiểm họa.
Tại những vị trí hư hỏng nhưng chưa kịp sửa chữa để đảm bảo an toàn.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thị xã Đông Hòa còn đề nghị Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên kiến nghị.
Lắp đặt hệ thống giao thông tại km 1342+100 trên quốc lộ 1A là ngã tư giao nhau với quốc lộ 29.
Ở phường Hòa Vinh, thị xã Đông Hòa. Đây là khu vực có mật độ phương tiện giao thông lớn.
Thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm qua, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn đã mở bán.
Chính thức vé tàu Tết Nhâm Dần, đi kèm với đó là chính sách về đổi trả vé. Cụ thể, ngành đường sắt quy định.
Thời gian và mức phí đổi trả vé tàu Tết trong thời gian cao điểm Tết sẽ áp dụng phí đổi trả vé.
Là 30% giá tiền in trên thẻ đi tàu. Thời gian đổi trả bảo lưu vé trong thời gian cao điểm Tết.
Vé cá nhân phải đổi trả trước giờ tàu chạy ghi trên vé là 24 giờ trở lên, vé tập thể phải trước giờ tàu chạy.
Ghi trên vé là 48 giờ trở lên. Trong những ngày còn lại ở dịp Tết thì hành khách có vé cá nhân không được đổi vé.
Trước giờ tàu chạy dưới 24 giờ, từ 24 giờ trở lên, mức phí đổi vé là 20.000 đồng một vé.
Hành khách có vé tập thể.
Không được đổi vé. Đối với việc trả vé, hành khách cá nhân phải trả vé trước giờ tàu chạy từ 4 giờ trở lên.
Trả trước từ 4 đến 24 giờ thì mức phí trả vé là 20% tiền vé, trả trước từ 24 giờ trở lên, mức phí là 10% tiền vé.
Thời gian qua, chính phủ cùng các cấp bộ ngành đã triển khai nhiều giải pháp cũng như các chính sách.
Hỗ trợ giúp doanh nghiệp vượt khó như giảm thuế, giảm tiền thuê đất, tiền điện nước.
Tuy nhiên, để giúp doanh nghiệp hồi phục thì chưa đủ, vẫn cần những trợ lực về vốn, giúp doanh nghiệp tiếp cận thêm các nguồn vốn tín dụng ưu đãi.
Đáp ứng các nhu cầu thiết thực và cấp thiết của số đông doanh nghiệp để phục hồi nền kinh tế.
Doanh nghiệp này cũng như nhiều doanh nghiệp khác, hơn 2 năm qua, những khó khăn về vốn luôn luôn hiện hữu.
Đặc biệt trong trạng thái bình thường mới, doanh nghiệp rất cần vay vốn để có thể phục hồi và phát triển.
Khoản vay vốn của chúng tôi rất là khó khăn.
Thứ hai là hàng hóa không bán.
Được, dẫn đến là không có tiền để mua nguyên vật liệu để phục vụ cho sản xuất.
Mà lương của công nhân chúng tôi vẫn trả như bình thường.
Vì thế nên là chúng tôi gặp muôn vàn khó khăn khi mà cái dịch bệnh này xảy ra.
Thực tế cho thấy năng lực tài chính của doanh nghiệp nhìn chung có hạn.
Để có thể duy trì sản xuất trong tình hình giãn cách xã hội.
Doanh nghiệp trong nước đang rất cần trợ lực từ phía các ngân hàng thương mại, đặc biệt là từ phía ngân hàng nhà nước.
Có các ngân hàng cũng sẽ.
Hỗ trợ chúng tôi nếu chúng tôi cần vốn để chúng tôi triển khai những cái hoạt động phục hồi kinh tế, phục hồi sản xuất sau dịch bệnh.
Hiện nay, Ngân hàng Nhà nước đã liên tiếp 3 lần điều chỉnh giảm các mức lãi suất.
Với tổng giảm là 1,5% đến 2% một năm đối với lãi suất điều hành.
Giảm 0,6% đến 1% một năm, trần lãi suất tiền gửi có kỳ hạn dưới 6 tháng.
Giảm 1,5% trần lãi suất cho vay ngắn hạn đối với các lĩnh vực ưu tiên.
Hiện ở mức 4,5.
Đồng thời, sẵn sàng hỗ trợ thanh khoản cho tổ chức tín dụng.
Tạo điều kiện cho họ tiếp cận vốn từ ngân hàng nhà nước với chi phí thấp hơn.
Qua đó có điều kiện giảm lãi suất cho vay để hỗ trợ khách hàng phục hồi sản xuất.
Kinh doanh sau khi mở cửa trở lại.
Mức độ hỗ trợ doanh nghiệp và người dân bị ảnh hưởng của đại dịch Covid-19 trong thời gian này.
Cho thấy chính phủ đã có rất nhiều cố gắng.
Giảm lãi vay hoặc là thậm chí là miễn lãi vay cũng như là giảm phí.
Rồi giữ nguyên nhóm nợ, gia hạn nợ.
Thì tôi cho là đây là những cái chủ trương và cái biện pháp rất là cần thiết.
Giảm bao nhiêu và giảm như thế nào thì tùy từng trường hợp cụ thể.
Nhưng mà một khi giảm bớt lãi vay cho doanh nghiệp thì đây là giảm cái chi phí đầu vào cho doanh nghiệp.
Và một khi giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Đi đôi việc là giữ nhóm nợ, không chuyển nhóm nợ.
Rồi gia hạn nợ cũng như là cho vay mới để doanh nghiệp tiếp tục sản xuất kinh doanh thì đấy là những biện pháp rất cần.

Về phía ngân hàng nhà nước cũng đưa ra cái gói hỗ trợ 3.000 tỷ.
Để từ đó có thể đẩy ra thị trường khoảng 100.000 tỷ đồng Việt Nam.
Trong cái việc là cho vay ưu đãi với một số cái ngành nghề lĩnh vực.
Về phía Bộ Tài chính thì chúng ta cũng đã thấy rằng là.
Chúng ta đã có các cái chính sách về giãn hoãn thuế.
Và từ đó nó tạo ra được một cái lượng vốn.
Để mà các cái doanh nghiệp có thể sử dụng ngay.
Vào cái hoạt động sản xuất kinh doanh của mình.
Được biết, 16 ngân hàng thương mại cổ phần đã thống nhất nguyên tắc.
Tiếp tục giảm lãi suất cho vay 1% trên dư nợ hiện hữu.
Bằng đồng tiền Việt Nam trong những tháng cuối năm 2022.
Đối với khách hàng chịu ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Với tổng số tiền lãi giảm hơn 20.600 tỷ đồng.
Đây cũng là hoạt động có ý nghĩa để doanh nghiệp thêm những trợ lực phát triển trong thời gian tới.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.